Và tất nhiên, nhóm đối tượng không chứng minh được nguồn gốc hợp pháp của số tài sản lẫn giấy tờ này.
Công an quận 1 tp Hcm đề nghị những ai là nạn nhân thì sớm trình báo để phục vụ công tác mở rộng điều tra.
Trong đó một số vụ việc thì có sự trực tiếp tham gia của đối tượng ở lứa tuổi vị thành niên.
Đây là vấn đề thực sự cần phải suy ngẫm khi lứa tuổi vị thành niên phạm tội đang ngày càng gia tăng ở địa bàn miền núi.
Vì gia đình khó khăn, cha mẹ không quan tâm hay vì một lý do gì khác.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phản ánh của phóng viên 113 Online.
Đây là Vàng A Páo, Khả A Cải, đều trú tại xã Hàng Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bị lực lượng công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La bắt giữ cùng tang vật 16 bánh heroin.
Còn đây là đối tượng Giàng A Pề, Giàng Thị Hoa, Sống A Vàng, cùng chú tại bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, cùng tang vật 1.950 viên hồng phiến.
Cả năm đối tượng trên đều phạm tội nghiêm trọng về ma túy khi đang ở lứa tuổi còn trẻ, thậm chí có đối tượng mới chỉ 13 tuổi.
Điều này cho thấy các đối tượng phạm tội về ma túy ngày càng có xu hướng trẻ hóa.
Gây không ít khó khăn cho lực lượng công an trong quá trình điều tra.
Trong quá trình điều tra cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Thứ nhất, các đối tượng ở độ tuổi chưa thành niên ở đây phạm tội là người dân tộc thiểu số, không hiểu biết pháp luật.
Do vậy thì ngay sau khi bắt giữ các đối tượng thì ngoài cái việc mà tiến hành điều tra, xác minh về nhân thân lai lịch tại chính quyền địa phương ra.
Chúng tôi còn một số trường hợp chúng tôi, anh em chúng tôi cũng ra quyết định trưng cầu Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiến hành giám định.
Về độ tuổi của đối tượng thì từ đó có căn cứ ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp tạm giam đối với đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cái thứ hai nữa là sau khi bắt giữ các đối tượng ấy, để khai thác thông tin từ các đối tượng.
Thì cần phải có người giám hộ, do vậy mất rất nhiều thời gian gây khó khăn cho công tác điều tra.
Năm 2016, Công an huyện Vân Hồ đã bắt 78 vụ, 123 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trong đó các đối tượng phạm tội khi ở độ tuổi.
Vị thành niên chiếm khoảng 10%, chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Theo quan niệm của họ, ở độ tuổi từ 13 đến 14 đã được coi là một người trưởng thành, là một lao động chính trong gia đình.
Do nhận thức còn hạn chế, hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nên nhiều em đã bị các đối tượng xấu lôi kéo tham gia vào các đường dây vận chuyển ma túy.
Thưa quý vị, khung hình phạt dành cho trẻ vị thành niên cũng là một vấn đề gây nhiều tranh cãi.
Nhiều đối tượng phạm tội đặc biệt nghiêm trọng nhưng chưa đủ 18 tuổi.
Nên không phải chịu các mức án cao như là tử hình hoặc tù chung thân.
Đây cũng chính là một trong những kẽ hở mà bọn tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Sơn La lợi dụng để hoạt động.
Thông tin chúng tôi cũng nhận được khá nhiều trong những ngày này đó là việc bắt giữ các đối tượng đánh bạc.
Mới đây nhất, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội ma túy công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Vừa triệt xóa một điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại xã Long Hữu Tây, huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 9 con gà, 80 cuộn băng keo, gần 240 triệu đồng, 26 xe mô tô và một số tang vật khác.
Công an huyện Cần Đước đã tạm giữ 15 đối tượng, trong đó đối tượng Trần Văn Toàn trú tại xã Long Hữu Tây là cầm đầu đứng sau tổ chức.
Tổ chức đá gà trực tiếp, giờ lại xuất hiện thêm cả đá gà ăn tiền qua mạng internet.
Vụ việc vừa được phát hiện tại một quán cà phê thuộc phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang. Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 6 đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức cá cược trực tuyến các trận đá gà thông qua mạng internet.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ máy vi tính, 6 tờ giấy nghi là tờ phơi ghi tiền đá gà, 9 điện thoại di động, khoảng 25 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận tụ điểm đánh bạc trên do Trần Thị Kiều Trang trú tại đường Trần Hưng Đạo đứng ra tổ chức.
Khi Trang mở các trận đá gà trực tuyến thông qua tài khoản của mình thì các con bạc trực tiếp cá cược giao dịch bằng tiền với Trang.
Việc giữ gìn an ninh trật tự, đặc biệt là ngăn ngừa nhiều loại tội phạm, tệ nạn xã hội, bảo vệ tài sản của các cơ quan doanh nghiệp, giữ vững trật tự trị an là mục tiêu hàng đầu của lực lượng công an.
Là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự, Công an thành phố Quảng Ngãi đã ra quân quyết liệt tấn công trấn áp các ổ nhóm tội phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là hiện trường vụ trộm cáp viễn thông tại thôn Lộc Nam, xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào chiều ngày 17 tháng 1, nhân dân và nhân viên viễn thông huyện Sơn Tịnh đã phục kích bắt quả tang hai đối tượng.
Võ Tấn Dũng và Nguyễn Đình Tân đều trú tại xóm 4, thôn Xuân Hòa, xã Tịnh Hiệp, Sơn Tịnh, đang cắt trộm 25 mét cáp viễn thông.
Vụ cắt trộm cáp gây gián đoạn hàng trăm thuê bao trên địa bàn xã.
Mới đây nhất, vào khoảng 17 h ngày 18 tháng 1, Cảnh sát hình sự Công an thành phố Quảng Ngãi triệt phá ổ đánh bạc lớn dưới hình thức số đề.
Tại tổ 17 phường Nghĩa Lộ do bà Tạ Thị Lệ làm chủ.
Tạm giữ tại hiện trường gồm tiền mặt, tiền trong tịch đề và các thiết bị phục vụ đánh bạc trị giá trên 200 triệu đồng.
Đây là ổ đánh bạc lớn mới phát sinh trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi trong thời gian qua.
Tại khu công nghiệp V ship Quảng Ngãi hiện có trên 15.000 công nhân, nhân viên đang công tác và lao động tại đây.
Qua công tác nắm tình hình.
Số lượng công nhân lao động từ nước ngoài và ngoại tỉnh lưu trú lại khá nhiều.
Chính vì vậy, Công an huyện Sơn Tịnh đã chủ động triển khai cho 120 chủ các nhà trọ trên địa bàn xã Tịnh Phong.
Ký cam kết thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2017. Bên cạnh.

Xác định tình hình tội phạm và tệ nạn trong dịp.
Sẽ tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Nên lực lượng công an toàn tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục triển khai các biện pháp nắm tình hình.
Tấn công quyết liệt các loại tội phạm, đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Liên quan đến tội phạm ma túy.
Hôm nay chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị lần lượt.
Bao gồm công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
và Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
đối tượng đặng thị bình sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Có hộ khẩu thường trú tại tổ 7 cụm Tiền Giang 2, phường Lê Lợi, thị xã Bắc Giang.
Nay là thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m62, sống mũi lõm, dái tai vuông.
đối tượng nguyễn khắc hậu sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Có hộ khẩu thường trú tại số nhà 53 đường Châu Xuyên, phường Lê Lợi, thị xã Bắc Giang.
Nay là thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị truy nã về tội sản xuất trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m70, sống mũi thẳng.
Và đối tượng thứ ba bị truy nã về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
là đối tượng hoàng thị chính sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Có hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Bông, xã Ngọc Vân, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Có đặc điểm nhận dạng là cao 1m52, sống mũi lõm, dái tai trúc.
Nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đuôi mày trái.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 27 tháng 1.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chỉ chịu sự tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch ra phía đông.
Nên trời chỉ nhiều mây về đêm và sáng sớm, ban ngày nắng lên ấm áp, nhiệt độ từ 14 đến 25 độ.
Riêng một vài tỉnh như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La, nên nhiệt độ còn có thể đạt ngưỡng 26 đến 27 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 1, mây thay đổi, mưa nhỏ và sương mù.
Có thể xuất hiện nhiều hơn ở các tỉnh ven biển hay vùng núi vào ban đêm.
Trưa chiều hứng nắng nhẹ, nhiệt độ từ 14 đến 25 độ.
Thời tiết trong 3 ngày tới nhìn chung khá thuận lợi cho hoạt.
Động du xuân lễ chùa đầu năm của người dân.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ chiều tối nay khi đới gió đông bắc.
Là nguyên nhân chính gây mưa cho khu vực này suy giảm dần về cường độ.
Thì mưa tại đây cũng sẽ giảm dần, tiết trời chuyển sang nắng giáo trong những ngày đầu năm mới.
Với mức nhiệt trong ngày phổ biến từ 17 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nắng xuất hiện nhiều hơn trong ngày.
Vì vậy mà nhiệt độ sẽ cao hơn từ 1 đến 2 độ so với những ngày trước đó.
Riêng một vài tỉnh cực Nam như Ninh Thuận và Bình Thuận, nhiệt độ còn có thể đạt ngưỡng là 30 đến 31 độ.
Mưa có chăng chỉ xuất hiện vào ban đêm trong ngày 30 với lượng không nhiều.
Tây Nguyên trời sẽ nhiều mây hơn về đêm và sáng.
Tuy nhiên mưa không xảy ra nhiều, chỉ lác đác cục bộ một vài nơi.
Do ảnh hưởng của điều kiện địa hình nên tại vùng cao nguyên tiết trời khá mát mẻ.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 18.
tại các tỉnh nam bộ hiện nay nắng xuất hiện trong ngày ba mươi đến ba mươi độ
Nay đang là thời kỳ mùa khô trong tháng, vì vậy mà thời tiết trong những ngày đầu xuân năm mới.
Vẫn sẽ là những ngày có nắng đẹp và ít mưa, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 22 đến 33 độ.
Như vậy, thời tiết nắng giáo và khá thuận lợi cho người dân nơi đây.
Chỉ lưu ý là trời khá nóng vào thời điểm ban trưa.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.